Dân tệ mạnh lên. Kim loại sử dụng trong ngành điện và xây dựng này đã tăng 60% từ mức thấp hồi tháng 3, khi Trung Quốc là nước tiêu thụ một nửa lượng đồng trên thế giới, đã phục hồi từ cú sốc virus corona. Dự kiến trong quý tư năm 2020, thị trường thành phố Hồ Chí Minh sẽ có hơn 16.000 căn hộ được mở bán, trong đó 90% đến từ các giai đoạn tiếp theo của những dự án hiện hữu. Theo Savills Việt Nam, trong 3 tháng cuối năm nay, thị trường bất động sản thành phố Hồ Chí Minh dự kiến có thêm hơn 50.000 m2 từ 7 dự án mới.
Trong đó khu vực ngoài trung tâm chiếm hơn 80% thị phần. Khu vực phía đông của thành phố sẽ tiếp tục dẫn đầu nguồn cung mới.
Trái ngược với phân khúc văn phòng cho thuê, căn hộ bán phân khúc đất nền gặp khó, kém hấp dẫn với nhà đầu tư trong tình hình dịch bệnh bùng phát vì các vấn đề về pháp lý, uy tín của chủ đầu tư và thiếu các dự án quy mô lớn.
Trong nửa đầu tháng 10 năm nay, nhập khẩu ô tô nguyên chiếc tiếp tục khởi sắc.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan, nửa đầu tháng 10 năm nay, cả nước nhập khẩu 7.225 ô tô nguyên chiếc các loại với tổng kim ngạch 148 triệu đô la, trong đó dòng ô tô 9 chỗ ngồi trở xuống có số lượng nhập khẩu lớn nhất.
Lũy kế từ đầu năm đến ngày 15 tháng 10, cả nước nhập khẩu 73.685 ô tô nguyên chiếc, tổng kim ngạch hơn 1,6 tỷ đô la.
Nghị định số 123 đã bãi bỏ khoản 2 điều 35 Nghị định số 119 của Chính phủ quy định về hóa đơn điện tử, đồng thời quy định doanh nghiệp, tổ chức kinh tế được sử dụng hóa đơn giấy đến ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Theo quy định tại Nghị định số 123 của Chính phủ, doanh nghiệp, tổ chức kinh tế đã thông báo phát hành hóa đơn đặt in, hóa đơn tự in, hóa đơn điện tử không có mã của cơ quan thuế hoặc đã đăng ký sử dụng hóa đơn điện tử có mã của cơ.
Quan thuế đã mua hóa đơn của cơ quan thuế trước ngày 19 tháng 10 năm 2020 thì được tiếp tục sử dụng hóa đơn đang sử dụng kể từ ngày 19 tháng 10 năm 2020 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022 và thực hiện các thủ tục về hóa đơn theo quy định tại các nghị định số 51/2010 và số 04/2014 của Chính phủ.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV được tạp chí The Asian Banker trao tặng giải thưởng Ngân hàng giao dịch tốt nhất Việt Nam.
Và ngân hàng quản lý tiền tệ tốt nhất Việt Nam năm 2020 với những giải pháp thanh toán và quản lý tiền tệ hiệu quả.
Giải thưởng ghi nhận sự gia tăng đáng kể về cả số lượng và giá trị giao dịch trong lĩnh vực kinh doanh quản lý tiền tệ của BIDV, với thị phần trong nước ước đạt 40% vào năm 2019.
Cùng năm, doanh thu từ quản lý tiền tệ của BIDV tăng 36% lên khoảng 32 triệu đô la với hơn 1.000 điểm mạng lưới giao dịch trên toàn quốc.
The Asian Banker nhấn mạnh, BIDV đã đẩy mạnh đầu tư công nghệ để phát triển ngân hàng số, cung cấp các giải pháp dịch vụ công nghệ số cho khách hàng, trong bối cảnh nền kinh tế còn phụ thuộc nhiều vào tiền mặt của Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của.